Những hạn chế đó, Đà Nẵng đánh giá lại những việc đã thực hiện kể từ mốc ngày 26 tháng 4, trong đó nêu rõ hạn chế.
Nhiệm của người đứng đầu và các cơ quan liên quan, nhất là việc tuyên truyền và xử lý việc thực hiện 5K. Trong khi mà khu vực biên giới chưa yên, khi mà ngày nào cũng phát hiện.

Trung tâm Y tế huyện Lý Nhân cũng chậm trễ trong lấy mẫu xét nghiệm. Ngoài việc có khai báo nhưng chậm xét nghiệm, ông Huy cũng cho rằng có hai vấn đề cần khắc phục, đó là việc giao nhận người hoàn thành cách ly và quá trình.
một buổi tại một hội trường

Liêu xảy ra vụ chìm xà lan nặng hàng trăm tấn. Đây là vụ chìm xà lan thứ hai trong vòng chưa đầy một tháng xảy ra tại cống này. Vào thời điểm trên, thuyền trưởng Phan Thanh Vinh sinh năm 1973 điều khiển tàu kéo số hiệu SG.
Đang chở theo phương tiện sáng dây.
Cốt, một thùng container, 28 cọc bê tông, lưu thông trên kênh 30 tháng 4 hướng từ phường 2 thành phố Bạc Liêu đi cửa biển Nhà Mát. Khi đến cống Nhà Mát thì.
Kẹt lại. Đến khoảng 4 giờ cùng ngày, chiếc xà lan và toàn bộ lô hàng hóa vật tư bị chìm. May mắn không có thiệt hại về người. Nhận được tin báo, lực lượng.
Tỉnh Bạc Liêu kịp thời có mặt tại hiện trường, lập biên bản và xác định nguyên nhân vụ việc. Hiện tại ngành chức năng đang phối hợp với chủ phương tiện và đưa ra phương án khắc phục.
tức là trực tiếp kết hợp với trực tiếp
chủ tịch ủy ban bầu cử thành phố hồ chí minh cho rằng
thành phố thủ đức và các quận huyện
cần đảm bảo sắp xếp chỗ ngồi giãn cách
và đảm bảo nguyên tắc phòng chống dịch

Trong thời gian ở khu cách ly huyện Củ Chi, kết quả xét nghiệm Covid-19 của hai người này đã cho kết quả âm tính lần 1. Chuyển sang một thông tin giáo dục đáng chú ý, trong tối ngày 4 tháng 5, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản tiếp tục yêu cầu các trường tăng cường công.

Trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố đã hoàn tất đợt kiểm tra học kỳ 2 và chuẩn bị cho.
Học sinh đi sinh hoạt ngoại khóa, sinh hoạt cộng đồng. Bên cạnh nội dung.

thành phố thủ đức và các quận huyện
Trong bối cảnh dịch Covid-19 phức tạp, bản thân thành.

Thế nào là vấn đề được Ủy ban bầu cử thành phố đặt.
Quan tâm bởi còn 18 ngày nữa là đến ngày bầu cử. Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổ chức hội nghị tiếp xúc cử tri để vận động bầu cử phù hợp với yêu cầu phòng.
chủ tịch ủy ban bầu cử thành phố
rất mong có quang tâm lưu ý
Chỉ đạo của Ủy ban thành phố là như thế. Nhưng có cách thứ hai nữa cũng khuyến khích, nếu như ở một địa.
Nào đó chúng ta tổ chức một buổi tại một hội trường nhưng mà chỉ có 50% số lượng thì các đồng chí có thể là lựa chọn một một địa điểm thứ hai để chúng ta.
Là cũng tổ chức thêm 50% cái số lượng người đó nhưng làm trực tuyến, tức là trực tiếp kết hợp.
Chủ tịch Ủy ban bầu cử tp hcm cho rằng.
Và các quận huyện cần đảm bảo sắp xếp.
Chỗ ngồi giãn cách và đảm bảo nguyên tắc phòng chống.
Dịch trong các buổi tiếp xúc cử tri. Trong đó.
Khích các hình thức vận động bầu cử thông qua các phương tiện thông tin đại chúng như phát thanh, truyền hình, báo điện tử, trang thông tin.

Các đồng chí có cái quan tâm lưu ý chọn cái địa điểm cho nó rộng rãi, cho nó thoáng.
Rồi khẩu trang, vân vân và giãn cách. Chúng ta vừa đảm bảo về cái việc nó.
và đảm bảo về phòng chống dịch
Sở Y tế tp hcm.
Đã tham mưu Ủy ban bầu cử.
phương án phòng chống dịch covid mười chín
Trong thời gian bầu cử.
Với các kịch bản chi tiết.
Những người đang làm việc thực hiện nhiệm vụ.
Trong các cơ sở cách ly y tế tập trung.
Vì yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Mà ngày bầu cử không thể tham gia bỏ phiếu.
Ở nơi đã được ghi tên vào danh sách cử tri.
Thì sẽ được bổ sung vào danh sách và bỏ phiếu bầu.
Tại địa phương nơi có cơ sở cách ly tập trung.
Vào giữa tháng 3 vừa qua.
Chàng trai Đặng Thế Lâm.
Khởi hành chuyến đạp xe một mình xuyên Việt.
Từ Hà Giang cho đến Cà Mau.
Số quỹ hy vọng được quyên góp sau hành trình.
Cũng được chàng trai cùng với nhóm Việt Nam và những người bạn.
Mở rộng quy mô thư viện sách nói.
Các giáo trình tiếng Anh cho người khiếm thị.
Vừa đạp xe đến thành phố Hồ Chí Minh.
Đặng Thái Lâm dành cho Sáng Phương Nam.
Ít phút trò chuyện về chuyến đi đặc biệt này.
Việt Nam và những người bạn.
Là tổ chức đồng hành nhiều năm qua.
Với cộng đồng người khiếm thị.
Năm năm trước, sáng kiến tổ chức thi chạy cho người khiếm thị.
Đã trở thành một trong những sự kiện điểm nhấn.
Gây ấn tượng mạnh mẽ.
Để khích lệ họ hòa nhập tốt hơn với cộng đồng.
Một trong những người sáng lập.
Đặng Thế Lâm.
Vẫn ấp ủ nhiều kế hoạch mới.
Để trang bị kỹ năng cho các bạn trẻ không may mắn.
Bị mất đi ánh sáng đôi mắt.
Với mong muốn tìm hiểu nhu cầu thực sự.
Của các cơ sở hỗ trợ người khiếm thị.
Ở nhiều tỉnh thành.
Đặc biệt là vùng sâu vùng xa.
Chuyến đạp xe xuyên Việt bắt đầu lăn bánh.
Xuất phát từ nhu cầu công việc.
Mà tôi đang làm việc với người khiếm thị tại.
Tại Hà Nội và những cái tỉnh thành xung quanh. Thì.
Mục tiêu đầu tiên của chúng tôi.
Đó là tôi muốn cập nhật lại những cái kiến thức.
Và những cái thông tin thực tế.
Về người khiếm thị tại Việt Nam.
Mà có những cái điều kiện mà tôi chưa được tiếp xúc.
Tại những cái tỉnh thành rất là xa xôi.
Ví dụ như ở Hà Giang.
Hoặc là những tỉnh mà ở ví dụ ở dưới Cà Mau.
Mà tôi sắp tới đây thì tôi cũng chưa bao giờ gặp họ cả.
Và cái mục tiêu thứ hai đó là tôi muốn rằng.
Qua những cái trải nghiệm cá nhân.
Trên cái chặng hành trình này.
Thì nó cũng sẽ làm phong phú thêm cái vốn sống của cá nhân mình.
Bình thường tôi vẫn đi đạp xe đạp.
Đi làm, cứ ngày đi ngày về.
Và cuối tuần thì tôi có thêm thời gian để tập luyện nhiều hơn.
Để đạt được nhiều hơn.
Và đặc biệt là cũng có những cái vấn đề.
Mà tôi cần thích nghi để ví dụ như là nắng nóng.
Ở miền Trung thì thỉnh thoảng tôi cũng phải đạp xe.
Ở giữa trưa tại Hà Nội.
Để sao cho nó tạm được thích nghi.
Với cái điều kiện khí hậu mà các vùng miền mà tôi đi qua.
Cho đến tận bây giờ thì xe tôi mới hỏng.
Đó là ba lần thủng xăm.
Cái hỏng lặt vặt đó thì tôi hoàn toàn có thể sửa được.
Bởi vì tôi cũng mang chuẩn bị dụng cụ sửa xe.
Rồi cũng phải học sửa xe.
Trong cái hành trình đó nó làm tôi rất nhớ.
Bởi vì phải chia sẻ thật, đó là những con người rất đặc biệt.
Có một chị tiến sĩ làm ở đài thiên văn học Nha Trang.
Ở một nơi mà.
Hiện tại bây giờ chị ấy.
Ở một nơi không điện.
Hoàn toàn mọi thứ tự túc để thỏa mãn cái trí của mình.
Là để được ngắm sao.
Thì tôi thấy rằng đó là một những con người.
Nó tràn đầy những cái đam mê.
Cho những cái công việc riêng của mình.
Thì đó là những người mà nó.
Họ truyền ngược cái cảm hứng của mình.
Cho những cái niềm yêu thích.
Với 200 triệu mà chúng tôi đã đặt mục tiêu.
Thì nó sẽ hỗ trợ cho thư viện sách nói online.
Có thể duy trì được nền tảng ứng dụng.
trên điện thoại Android và iOS.
Sẽ trong vòng trong 2 năm.
Và nó sẽ hỗ trợ chúng tôi thu được 1.000 quyển đầu sách.
trong vòng từ năm nay cho đến hết hai nghìn hai mươi hai
Và đó là một cái mục tiêu rất lớn.
Mà chúng tôi đang muốn đạt được.
Và đó nó với mục tiêu gây quỹ đó nó sẽ hoàn toàn hỗ trợ chúng tôi.
Và có thêm người khiếm thị có thể.
Tiếp cận với sách.
Và các văn hóa đọc khác.
Vừa rồi là một số cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến.
Với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo